Tại Hà Nội, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã có buổi làm việc với Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Về nhiệm vụ trọng tâm năm 2017.
Từ sau Đại hội Đảng bộ khối các cơ quan trung ương nhiệm kỳ 2015-2020 đến nay.
Đảng ủy khối đã tích cực chỉ đạo các đảng bộ trực thuộc triển khai thực hiện các chủ trương.
Nhiệm vụ, giải pháp đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ khối, phân công nhiệm vụ cụ thể.
Kịp thời trong ban chấp hành, ban thường vụ và thường trực Đảng ủy khối.
Nghiêm túc tổ chức học tập, quán triệt triển khai nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Đảng bộ khối cũng đã tập trung đổi mới phương thức lãnh đạo, trực tiếp làm việc với các đảng ủy trực thuộc.
Để kiểm tra tình hình, giải quyết những khó khăn vướng mắt.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính.
Biểu dương những đóng góp của Đảng bộ khối vào thành tựu chung của đất nước năm hai nghìn mười tám.
Về nhiệm vụ thời gian tới, đồng chí đề nghị Đảng bộ khối phải đảm bảo được vai trò hạt nhân lãnh đạo.
Tiếp tục chăm lo xây dựng Đảng vững mạnh về chính trị, tư tưởng, trong sạch về đạo đức.
Kiên định bản chất cách mạng vì nước, vì dân, không vì lợi ích của bất kỳ cá nhân nào.
Tiếp tục lãnh đạo cụ thể hóa các chủ trương, nghị quyết của Đảng trên cơ sở chức năng.
Nhiệm vụ quyền hạn của mình, các đảng bộ trong Đảng bộ khối chú trọng vào nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội.